Theo một số doanh nghiệp nhập khẩu thịt lợn, nguồn cung mặt hàng này ra thị trường sắp tới sẽ dồi dào hơn.
Khi giá lợn thế giới hạ nhiệt do Trung Quốc giảm mua.
Tại Chicago, Mỹ, giá thịt lợn cuối tháng 6 giảm đến 37,8% so với cùng kỳ năm trước.
Cụ thể, giá thịt lợn nạc giao kỳ hạn tháng 7 năm 2020 giao dịch ở mức 23.195 đồng một kg.
Các doanh nghiệp đã tranh thủ mua hàng và nguồn hàng này dự kiến sẽ về Việt Nam vào khoảng tháng.
Trong 2 tháng qua, giá nhiều mặt hàng thịt lợn nhập khẩu đã tăng từ 10.000 đồng đến 20.000 đồng một kg tùy loại.
Do các doanh nghiệp Việt Nam không cạnh tranh được với Trung Quốc trong việc mua hàng nên nguồn cung thiếu hụt.